Đi không được, ở cũng không xong.
Đây là tình cảnh của hàng chục hộ dân.
Những người đang cố bám víu tại trung cư đã xuống cấp.
Ở quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Họ đang phải sống thường trực trong nỗi sợ nhà sập.
Và hãy cùng chúng tôi theo dõi ghi nhận sau đây.
Khuất sâu những bụi cây rậm rạp này là khu chung cư Thủy Lợi 4.
Nơi sinh sống của gần 20 hộ dân.
Có địa chỉ tại số 209 đường Nguyễn Xí.
Phường 26, quận Bình Thạnh, tp hcm.
Mùa nắng nóng thì bốc mùi hôi.
Mùa mưa thì thấm dột, nứt nẻ và sụt lún.
Đây là tình cảnh mà những hộ dân phải gánh chịu hơn 4 năm nay.
Thứ nhất là cái mùi hôi từ cái kênh rạch.
Thứ hai nữa là rác rồi những cái ve chai.
Rồi những cái hầm cầu nó bị nứt.
Nè, nó xuống cấp và bây giờ cái nhà này thì giờ nó nghiêng.
được xây dựng từ năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Làm nơi ăn chỗ ở cho cán bộ.
Công nhân viên.
Tuy nhiên, trước tình trạng xuống cấp nghiêm trọng.
Nhiều gia đình không dám bám trụ tại chung cư Thủy Lợi 4.
Mà đã chuyển ra ngoài sinh sống.
Hiện chỉ còn 6 gia đình.
Do điều kiện kinh tế khó khăn.
Nên phải chấp nhận sống chung với hiểm họa rình rập.
Không đi được khỏi bây giờ.
Tôi làm sao mà có tiền mà để mà mua nhà mới.
Hoặc là thuê nhà khác cũng thuê được.
Thì bây giờ nhân dân khổ thế này.
Thì đề nghị chính quyền sửa chữa nhà này lại cho nó tốt.
Mong muốn nếu như giờ mà ở thì giải tỏa.
Thì là làm sao để cho có những người sống ở đây.
Có cái cuộc sống nó thoải mái chút.
Chứ giờ ở đây nó bị đắt quá.
Mà chưa biết là nó sập lúc nào nữa. Năm.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Có chủ trương chỉnh trang, giải cứu.
Các tuyến kênh rạch trọng yếu.
Để bảo đảm tiêu thoát nước cho khu nội thành.
Trong đó có dự án cải tạo môi trường.
Xây dựng cơ sở hạ tầng.
Và khai thác quỹ đất ven rạch xuyên tâm.
Chung cư Thủy Lợi 4 cũng thuộc diện giải tỏa.
Do nằm trên hành lang tuyến rạch.
Tuy nhiên đến nay.
Rạch Xuyên Tâm vẫn đứng yên tại chỗ.
Tình trạng xuống cấp của chung cư này.
Cũng đã kéo dài nhiều năm.
Còn cư dân vẫn phải sống.
Trong nỗi bất an như thế này.